Cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Quang Lộc, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 47 Trương Định, phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cao 1m73 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.